Lực lượng bộ đội biên phòng, hải quan, công an tỉnh Quảng Trị đã tăng cường công tác nắm bắt tình hình.
Trinh sát, tuần tra, mật phục, chú trọng công tác tuần tra, kiểm soát chặt chẽ các loại phương tiện vận chuyển hàng hóa và người qua lại.
Tại các cửa khẩu và trên tuyến biên giới đường sông Sepol giữa hai tỉnh Savannakhet, Lào và huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Để kịp thời ngăn chặn, bắt giữ hàng hóa thẩm lậu vào Việt Nam.
Buôn lậu thì có giảm nhưng mà chúng tôi thì vẫn sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Chủ yếu là nắm tin tức tình hình và trao đổi với bạn Lào ở từ xa để nắm được các loại mặt hàng mà nó luân chuyển từ phía Lào về Việt Nam.
Chúng tôi có tăng cường thêm các lực lượng để chốt ở các một số cái điểm để nâng cao nhận thức của bà con nhân dân.
Rồi cấp ủy chính quyền địa phương và cũng làm cái biện pháp công khai để ngăn chặn cái hàng hóa không cho thẩm lậu một cách công khai về trên địa bàn.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị đang phối hợp với nước bạn Lào tăng cường công tác tuyên truyền.
Phổ biến pháp luật cho nhân dân hai bên.
Biên giới, không tiếp tay cho các đối tượng buôn lậu, góp phần vào việc hạn chế tình trạng buôn lậu vào dịp cuối năm.
Theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Đồng Nai, thời gian qua cơ quan này đã phối hợp cùng với các ngành chức năng.
Tiến hành kiểm tra khảo sát tình trạng giết mổ lậu trái phép trên địa bàn tỉnh.
Kết quả, toàn tỉnh Đồng Nai còn tồn tại gần 100 cơ sở giết mổ lợn trái phép.
Tập trung chủ yếu ở thành phố Biên Hòa, huyện Trảng Bom.
Và thống nhất. Các lò giết mổ trái phép không bảo đảm an toàn thực phẩm, không qua kiểm dịch của.
Cơ quan thú y, nhiều cơ sở nhận giết cả lợn đã chết, mắc bệnh. Nhằm bảo đảm vệ sinh an toàn.
Thực phẩm, ngành chức năng Đồng Nai tăng cường kiểm tra, phát hiện và xử phạt hàng chục lò mổ trái.
Phép, tỉnh cũng đẩy mạnh xây dựng cơ sở giết mổ tập trung. Theo quy hoạch, đến năm 2020.
Toàn tỉnh có 35 cơ sở giết mổ tập trung vệ tinh, đến nay đã xây dựng được 27 cơ sở.
Khu tái định cư được xem là nơi an toàn cho người dân khi di rời thực hiện các dự án. Tuy nhiên.
Tại huyện miền núi Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi, sau nhiều đợt mưa lũ thì hàng loạt các khu tái định cư.
Bị sạt lở nghiêm trọng. Nhiều ngôi nhà của đồng bào Ca Dong có thể bị đổ sập xuống chân núi bất cứ.
Lúc nào. Nguy hiểm thật sự luôn hiện hữu trên các khu tái định cư mất an toàn cho bà con nơi đây.
Khu tái định cư Sơn Liên, huyện miền núi Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi, gần 300 mét bờ kè.
Chân móng khu tái định cư bị sạt trôi xuống chân núi, hàng chục khối đất đá trượt dài xuống vực.
Sâu, những ngôi nhà treo leo bên bờ vực có thể rơi xuống núi bất cứ lúc nào. Gần một tháng qua.
25 hộ đồng bào Ca Dong ở đây luôn thấp thỏm lo âu khi tình trạng sạt lở ngày càng nghiêm trọng.
Và chưa có biểu hiện dừng lại. Các đợt mưa lũ gây sạt lở nghiêm trọng tại năm khu tái định cư.
Xã của huyện Sơn Tây, hơn 2,5 km kè bê tông tại nhiều vị trí bị vỡ, đất đá cùng hàng trăm khối.
Bê tông bị cuốn xuống chân núi. Hiện có khoảng 7 điểm sạt lở đe dọa hơn 30 hộ đồng bào Ca Dong.
Mất an toàn ở các khu tái định cư khiến hàng trăm hộ đồng bào Ca Dong nơm nớp lo sợ.
Tai họa ập đến bất cứ lúc nào.
Nhất là xóm trên sọt cả nhà luôn. Nhà nước nên xem xét lại và sửa chữa lại. Năm 2013, các khu tái định cư ở Sơn Tây hình thành di rời hơn 100 hộ đồng bào Ca Dong.
để thực hiện dự án thủy điện Đắc Rinh và nhiều công trình khác.
Mất an toàn ở các khu tái định cư này ảnh hưởng lớn đến đời sống sinh hoạt của người dân.
Trong khi đó, việc khắc phục nằm ngoài khả năng của địa phương sở tại.
Các xã tính đến phương án chủ động di rời tạm nếu tiếp tục bị sạt lở.
Đồng thời sắp xếp hỗ trợ để đồng bào ở đây có thể đón Tết an toàn.
năm hai nghìn mười ba các khu tái định cư ở sơn tây hình thành di rời hơn một trăm linh hộ đồng bào ca giong
Huyện Sơn Tây đang tính toán các phương án xử lý khắc phục tạm thời các vị trí sạt lở nặng.
Việc triển khai vẫn chưa thực hiện, do vậy các cơ quan chức năng cần nhanh chóng khắc phục.
Để đồng bào miền núi cao ở đây yên tâm sinh sống, sản xuất.
Ở phần tiếp theo của chương trình, Phú Yên, cây xoa đói giảm nghèo trên vùng đất núi Sơn Hòa.
Trung tâm chữa bệnh giáo dục lao động xã hội tỉnh Hải Dương đã thực hiện nhiều giải pháp.
Để làm tốt công tác quản lý cai nghiện, cũng như là quan tâm đến tâm tư nguyện vọng của học viên cai nghiện.
Ngày mới tại Trung tâm Chữa bệnh Giáo dục Lao động Xã hội tỉnh Hải Dương bắt đầu từ rất sớm.
Với tiêu chí thân thiện nhân ái, giáo dục như trường học, điều trị như bệnh viện, sạch đẹp như công viên.
Nhiều học viên ở đây đã coi trung tâm như mái ấm thứ hai của mình.
Trung tâm hiện có hơn 260 học viên, hầu hết là đối tượng tự nguyện.
Thời gian khó khăn nhất đối với những học viên là lúc vật vã khi lên cơn nghiện.
Người nghiện thường có tâm lý mặc cảm, bất an nếu không được tư vấn kịp thời.
Sẽ dễ chán nản, bỏ cuộc và muốn trốn khỏi trung tâm cai nghiện. Trước đây thì em cũng chưa biết trung tâm, từ lúc em vào trung tâm này thì em cảm thấy cơ sở vật chất trong này rất ổn định và cũng đầy đủ cho học viên tập trung chữa bệnh và lao động trị liệu ở trong trung tâm này. Dạ, sức khỏe của em bây giờ thì so với trước kia ở nhà thì em cảm thấy tốt hơn rất nhiều.
Tâm lý và tinh thần thì rất ổn định. Trung tâm hiện có 3 khu nhà ở cho các học viên với cơ sở vật chất đủ tiếp nhận.
Chữa trị cho khoảng 600 đối tượng.
Số học viên tại mỗi đội được chia theo từng nhóm để cử cán bộ theo dõi sát sao.
Kịp thời nắm rõ tâm tư của học viên và điều kiện hoàn cảnh của mỗi gia đình học viên.
trung tâm hiện có bao khu nhà ở cho các học viên với cơ sở vật chất đủ tiếp nhận

Để Trung tâm Chữa bệnh Giáo dục Lao động Xã hội tỉnh Hải Dương thực sự phát huy hiệu quả.
Góp phần giảm tệ nạn ma túy, các cấp, các ngành, đặc biệt là chính quyền địa phương.
Cần đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người dân về công tác cai nghiện ma túy.
Tăng cường hướng dẫn, giới thiệu về trung tâm qua hệ thống phát thanh ở các địa phương.
Để gia đình người nghiện nắm bắt được tính hiệu quả trong công tác cai nghiện tại trung tâm.
Từ đó động viên người nghiện đi điều trị tự nguyện tại trung tâm.
Góp phần giảm thiểu số người nghiện ma túy trên địa bàn tỉnh.
Mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt cùng Tổng công ty Thương mại Sài Gòn.
Phối hợp giới thiệu về dự án Trung tâm Giao dịch Hoa Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là dự án hướng tới việc đẩy mạnh xuất khẩu hoa sang thị trường nước ngoài.
Giúp bà con nông dân trồng hoa ở các tỉnh phía Nam.
Hiện nay, theo thống kê từ Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Lạt.
Mỗi năm sản lượng hoa cắt cành của thành phố đã lên đến 2,5 tỷ cành.
Và thị trường tiêu thụ nội địa chủ yếu là ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, trung tâm giao dịch hoa sẽ hình thành tại chợ Bình Điền.
Quận 8, tp hcm, tổng diện tích 14 ha.
Tại đây, bộ phận phân phối và lưu trữ sẽ phân phối hoa về các chợ nhỏ hơn.
Hoặc đưa thẳng đến các cửa hàng hoa theo đơn đặt hàng.
Đồng thời, các đơn hàng tiếp theo và tiền sẽ được chuyển về trung tâm Đà Lạt.
Để thanh toán cho người sản xuất, tiết kiệm chi phí phân phối nhằm tăng lợi nhuận cho nông dân.
Đây cũng là cách giải quyết được việc nông dân lâu nay không quyết định được giá bán hoa của mình.
Hoặc mù mờ về giá khi giao cho thương lái trung gian.
Dự kiến các trung tâm giao dịch hoa sẽ đi vào hoạt động từ năm 2018.
Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt quy hoạch tổng thể phát triển du lịch vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030.
Vùng đồng bằng sông Cửu Long bao gồm địa giới hành chính thành phố Cần Thơ và 12 tỉnh trong khu vực.
Có diện tích tự nhiên trên 40 km hai.
Cụ thể đến năm 2020, đồng bằng sông Cửu Long đón khoảng
Bốn triệu lượt khách, trong đó có khoảng 3,5 triệu lượt khách quốc.
Tế, phấn đấu đến năm 2030 đón khoảng 52 triệu lượt khách, trong đó khoảng 6,5 triệu lượt khách quốc tế. Tổng thu từ khách du lịch đến năm
Phấn đấu đến năm 2030 đạt trên 111.000 tỷ đồng. Là nâng cao nhận thức cho là các cấp, các ngành và trong nhân dân về là mục đích, ý nghĩa và tầm quan trọng của công tác du lịch, để là mọi người, mọi nhà cùng là hưởng ứng, cùng tham gia, cùng làm là cái công tác du lịch. Cái là thứ hai đó là chúng tôi sẽ nâng cao cái chất lượng của các cái sản phẩm du lịch, làm cho cái chất lượng, làm cho là các cái sản phẩm của du lịch đó đảm bảo là cái tính an toàn, thân thiện.
tổng thu từ khách du lịch đến năm hai nghìn hai mươi đạt khoảng hai mươi năm tỷ đồng

tổng thu từ khách du lịch đến năm hai nghìn hai mươi đạt khoảng hai mươi năm tỷ đồng
tổng thu từ khách du lịch đến năm hai nghìn hai mươi đạt khoảng hai mươi năm tỷ đồng
cũng tập trung phát triển năm khu du lịch quốc gia
tập trung phát triển năm khu du lịch quốc gia và quốc tế
Của vùng đối với du lịch Việt Nam, từng bước nâng cao vị trí, vai trò của du lịch.
Trong phát triển kinh tế xã hội của vùng, góp phần cải thiện, nâng cao đời sống người dân.
Góp phần quảng bá hình ảnh vùng đồng bằng sông Cửu Long với cả nước và quốc tế.
Trong phần tin quốc tế, Canada phủ nhận liên quan tới vụ nổ súng.
Tại sân bay Florida của Mỹ.
Iraq tuyên bố đạt thỏa thuận về việc Thổ Nhĩ Kỳ rút quân khỏi Basika.
Người phát ngôn Đại sứ quán Canada tại Washington, bà Christine Constantin khẳng định.
Nghi phạm vụ nổ súng tại sân bay Fort Lauderdale, bang Florida, Mỹ.
Không bay từ Canada và cũng không ở trên bất cứ chuyến bay nào của nước này.
Trước đó, một quan chức thực thi pháp luật của bang Florida cho rằng.
Tay súng trên đã bay trên một chuyến bay của Canada.
Thủ phạm tấn công được xác định là Esteban Santiago, 26 tuổi, từng chiến đấu tại Iraq.
Cục điều tra Liên bang Mỹ FBI cho biết các cuộc điều tra vẫn đang tiếp tục.
Nhằm làm rõ động cơ gây án của thủ phạm và không loại trừ khả năng đây là một vụ tấn công khủng bố.
Florida là một trong những bang có tình trạng bạo lực súng đạn phổ biến nhất của Mỹ.
Chính tại bang này đã xảy ra vụ xả súng đẫm máu nhất trong lịch sử hiện đại nước Mỹ.
Hồi tháng 6 năm ngoái, khi một tay súng sát hại 49 người.
Và khiến 53 người khác bị thương trong một hộp đêm dành cho người đồng tính ở Orlando.
Liên quan đến vụ bê bối chính trị tại Hàn Quốc, khoảng 500.000 người Hàn Quốc ngày hôm qua.
Tiếp tục xuống đường ở thủ đô Seoul biểu tình đòi thay thế Tổng thống Park Geun-hye ngay lập tức.
Những người biểu tình đã hô vang khẩu hiệu đòi Tổng thống Park Geun-hye từ chức, tuần hành.
Đến Nhà Xanh, Văn phòng Thủ tướng và Tòa án Hiến pháp.
Họ đã thả hàng trăm ngàn quả bóng bay màu vàng.
và thổi nến như một bóng bay màu vàng
Như một biểu tượng yêu cầu Tổng thống Park phải làm rõ nguyên nhân khiến bà vắng mặt.
Vào khoảng 7 giờ, thời điểm xảy ra thảm họa chìm phà Seoul hồi năm 2014, khiến 300 người thiệt mạng.
Ngày 9 tháng 12 năm 2016, Quốc hội Hàn Quốc đã thông qua kiến nghị luận tội Tổng thống Park Geun-hye.
Theo đó, bà ngay lập tức bị tạm thời đình chỉ chức vụ tổng thống.
Theo quy định, Tòa án Hiến pháp có 180 ngày để đưa ra phán quyết.
Thủ tướng Iraq Haider al-Abadi vừa thông báo.
Đã đạt được thỏa thuận với Thổ Nhĩ Kỳ liên quan đến đề nghị của Baghdad về việc Ankara.
Rút các lực lượng khỏi thị trấn Basika gần thành phố Mosul, miền Bắc Iraq.
Thủ tướng Abadi đã gặp người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Binali Yildirim ở thủ đô Baghdad.
Theo ông, phía Thổ Nhĩ Kỳ đã cam kết tôn trọng chủ quyền của Iraq.
Baghdad và Ankara cũng nhất trí không can thiệp vào các vấn đề nội bộ của nhau.
Trước đó, Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ Binali Yildirim.
Đã đến thủ đô Baghdad trong chuyến thăm chính thức Iraq để đàm phán với các lãnh đạo nước chủ nhà.
Nhằm chấm dứt cuộc khủng hoảng ngoại giao giữa hai nước.
Đây là chuyến thăm cấp thủ tướng đầu tiên giữa hai nước kể từ khi Ankara và Baghdad bất đồng gay gắt.
Xung quanh sự hiện diện của quân đội Thổ Nhĩ Kỳ ở miền Bắc Iraq.
Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump cho biết.
Chính quyền Washington sẽ thanh toán trước khoản chi phí ước tính lên đến hơn 10 tỷ đô la xây dựng bức tường biên giới với Mexico.
Song sẽ buộc quốc gia láng giềng này phải hoàn trả toàn bộ chi phí cho kế hoạch trên.
Ông Donald Trump cho hay vì muốn đẩy nhanh tiến độ, phía Mỹ sẽ bỏ tiền để thực hiện chủ trương trên.
Song khoản tiền xây dựng bức tường biên giới sẽ phải được Mexico thanh toán sau đó.
Tổng thống đắc cử Mỹ còn nói thêm sẽ tìm cách buộc Mexico phải thực hiện điều này.
Thông qua các cuộc tái thương lượng về Hiệp định Tự do Thương mại Bắc Mỹ NAFTA với sự tham gia của ba nước là Mỹ, Mexico và Canada.
Việc xây dựng bức tường biên giới giữa Mỹ và Mexico.
Là một trong những chủ trương mà ông Trump theo đuổi trong suốt chiến dịch bầu cử và đã gây ra nhiều quan điểm trái chiều.
Trong khi đó, Tổng thống Mexico Enrique Pena Nieto khẳng định.
Nước này sẽ không thanh toán khoản tiền trên trong cuộc gặp với ông Trump tại Mexico City tháng 8 năm 2000.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan thông báo Ankara sẽ cấp quốc tịch Thổ Nhĩ Kỳ.
Cho một số lượng chưa xác định trong hàng triệu người Syria và Iraq đang lánh nạn ở nước này.
Bộ Nội vụ Thổ Nhĩ Kỳ đang tiến hành kiểm tra các thủ tục cần thiết để trao quốc tịch cho một số người di cư đến từ Syri và Iraq.
Những người di cư được ưu tiên cấp quốc tịch Thổ Nhĩ Kỳ là những người có trình độ cao như kỹ sư, luật sư, bác sĩ.
Để họ có cơ hội được làm việc như một công dân Thổ Nhĩ Kỳ.
Hiện có hơn 3 triệu người Syri và Iraq chạy trốn các cuộc chiến trong nước đang tị nạn tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Hồi tháng 3 năm 2016, Thổ Nhĩ Kỳ cũng đã ký kết thỏa thuận về người di cư với Liên minh châu Âu.
Giúp hạn chế đáng kể lượng người di cư nước ngoài đổ tới lục địa già.
Theo số liệu được Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc vừa công bố, dự trữ ngoại hối của nước này trong tháng 12 đã giảm 41 tỷ đô la Mỹ xuống 3.011 tỷ đô.
Mức thấp nhất kể từ đầu năm 2011 và là tháng thứ 6 giảm liên tiếp.
Nguyên nhân chính khiến dự trữ ngoại hối giảm là do những nỗ lực ổn định đồng nhân dân tệ của Trung Quốc.
Trong năm 2016, dự trữ ngoại hối của Trung Quốc đã giảm gần 320 tỷ đô la Mỹ.
Thấp hơn so với mức giảm kỷ lục được ghi nhận trong năm 2015 là 513 tỷ đô la Mỹ.
Các chuyên gia ước tính Trung Quốc cần duy trì mức dự trữ ngoại hối tối thiểu từ 2.600 tỷ đến 2.800 tỷ đô la Mỹ trong khuôn khổ các biện pháp phù hợp với Quỹ tiền tệ quốc tế.
Trong những tuần qua, Trung Quốc đã tăng cường nỗ lực nhằm vực dậy đồng nhân dân tệ và kiềm chế dòng vốn chảy ra nước ngoài.
Nước này cũng siết chặt hạn chế đối với các cá nhân và công ty.

Gia cầm H5N8 đã xuất hiện tại một loạt các nước châu Âu chỉ trong vòng 3 tuần qua.
Nguy cơ bùng phát dịch bệnh này đang là mối đe dọa lớn đối với ngành nông nghiệp của châu lục này.
Miền Tây Nam nước Pháp đã bắt đầu tiêu hủy hàng trăm nghìn con vịt khi chính phủ nước này đang nỗ lực ngăn chặn một đợt bùng phát dịch.
Tuy nhiên, chủ các nông trại nuôi vịt cho rằng chính phủ Pháp đã phản ứng chậm trễ trong việc triển khai các biện pháp dập dịch ngay từ đầu.
Năm 2015, dịch cúm gia cầm khiến ngành chăn nuôi gia cầm của Pháp bị thiệt hại.
Khoảng 500 triệu euro. Trong khi đó, tại Hà Lan, trường hợp nhiễm cúm gia cầm thứ 8 được ghi nhận.
Và nước này đã phải tiêu hủy tổng cộng hơn 650.000 con gia cầm. Còn tại Séc đã phát hiện.
Virus cúm gia cầm có khả năng lây nhiễm cao tại hai trang trại gia cầm nhỏ của nước này.
Ở một số con thiên nga đã chết. Đây là trường hợp bị nhiễm cúm gia cầm đầu tiên tại Séc trong vòng.
Một thập kỷ qua. Theo thống kê, các trường hợp gia cầm nhiễm và nghi nhiễm virus H5N8 đang diễn ra.
Tại ít nhất 13 quốc gia châu Âu, trong đó có Đức, Anh, Đan Mạch, Ba Lan, Hungary và Thụy Điển.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.